Còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Những ngày này tại các bến cảng ở Quảng Ngãi, tàu thuyền đánh bắt cá của các phiên biển cuối năm tấp nập cập cảng.
Những chuyến tàu từ khơi xa trở về mang đầy lộc biển cho ngư dân và làng chài.
Những chuyến biển cuối năm bội thu, chia sẻ thêm lộc và niềm vui cho làng chài đón Tết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau hơn một tháng lênh đênh trên biển, tàu QNG 90215 TS đã cập cảng Sa Kỳ đầy ắp cá.
Hơn 5 tấn cá mó, cá hồng đánh bắt từ khơi xa về kịp đất liền những ngày giáp Tết.
Tàu cập cảng, 14 anh em ngư dân cùng bạn thuyền nhanh chóng đưa cá lên bờ tiêu thụ.
Niềm vui được mùa cũng vơi bớt nhọc nhằn với những thuyền viên ngư dân.
Năng suất mấy năm trước thì nó cũng bình quân, thuyền nào cũng về được 400, 500. Từ này đi ngắn ngày, về để ăn Tết nghĩ chắc cũng được 400. Thu nhập của anh em được khoảng bao nhiêu? Được đứa 15, 6 triệu. Những ngày giáp Tết, hàng trăm chuyến tàu ở Trường Sa, Hoàng Sa của ngư dân Quảng Ngãi và các tỉnh lân cận cập về cảng cá Sa Cần, Sa Kỳ, Phổ Thạnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Trung bình mỗi chuyến biển cuối năm, mỗi tàu đánh bắt được từ 7 đến 18 tấn cá các loại.
Năm nay, tàu cá ngư dân được mùa cá chuồn, cá mú, cá trình, hồng biển với giá hải sản giáp Tết từ 50 đến 70 nghìn đồng mỗi kg.
Ngư dân có khoản thu nhập lớn để ăn Tết.
Không những vậy, những phiên tàu cuối năm cập cảng cũng có thêm việc làm, thu nhập cho phụ nữ làng chài ven biển trang trải ngày Tết.
Tại các cảng cá, nhiều thương lái cũng tập trung thu mua hải sản của các tàu.
Năm nay, do thời tiết bất lợi, biển động kéo dài nên nguồn hải sản xa bờ từ những phiên biển cuối năm ít hơn so với những năm trước.
Do vậy, các thương lái tăng thu mua xuất khẩu, tiêu thụ cá những ngày cận Tết của ngư dân cũng nhanh hơn.
Thị trường hiện tại thì trong công ty khoảng 60 tấn đến 80 tấn một ngày. Nhưng mà do.
Năm nay là do cái lượng cá thất mùa, mất mùa, bà con ngư dân người ta làm không có hiệu quả.
Những chuyến tàu cuối năm mang lộc biển về cho ngư dân và các làng chài Quảng Ngãi, hứa hẹn một cái Tết Nguyên đán trên quê biển đủ đầy và ấm áp hơn.